Trong phần tin tức quốc tế, Tổng thống Mỹ đưa ra phát biểu đầu tiên về vấn đề với Iran.
Nga khánh thành đường ống dẫn khí đốt tới châu Âu qua Thổ Nhĩ Kỳ.
Thưa quý vị, hội nghị trực tuyến toàn quốc tổng kết công tác dân vận và đánh giá kết quả thực hiện năm dân vận chính quyền năm 2000.
Triển khai nhiệm vụ năm 2020 đã diễn ra vào sáng nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự và chủ trì hội nghị.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Tòng Thị Phóng, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đồng chí Trương Thị Mai, trưởng Ban Dân vận Trung ương, đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, trưởng Ban Kinh tế Trung ương, đồng chí Trương Hòa Bình, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Phó Thủ tướng Chính phủ, các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng chí Phan Đình Trạc.
Trưởng Ban Nội chính Trung ương, cùng các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng là lãnh đạo các bộ ngành và địa phương.
Năm 2019, các cấp ủy Đảng, nhà nước, hệ thống chính trị tiếp tục quan tâm lãnh đạo chỉ đạo.
Đổi mới nội dung, phương thức, tạo chuyển biến tích cực về nhận thức, trách nhiệm đối với công tác dân vận.
Các cấp ủy Đảng tăng cường công tác xây dựng Đảng, nâng cao trách nhiệm, nêu gương cán bộ đảng viên.
Nhất là người đứng đầu trong quan hệ với nhân dân.
Hiện chặt chẽ, hiệu quả hơn giữa các cơ quan Đảng, Quốc hội, Chính phủ, mặt trận, các tổ chức chính trị xã hội và các địa phương, công tác kiểm tra, đánh giá, giao ban được thường xuyên, thực chất, hiệu quả hơn. Năm 2019, Chính phủ và các cơ quan hành chính các cấp đã quyết liệt, quyết tâm đổi mới, cải cách hành chính.
Lãnh đạo tăng cường trách nhiệm và hiệu quả hoạt động của Mặt trận Tổ quốc và các cái đoàn thể.
Trong cái phối hợp với chính quyền các cấp trong thực hiện cái nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội cũng như là công tác dân vận.
Các chủ trương chính sách đều được triển khai đúng phương châm là dân biết, dân bàn.
Dân làm, dân kiểm tra, tiếp tục thực hiện đồng bộ cái nội dung 3 không, 3 nên, 3 cần đến tận cơ sở.
Khi triển khai các công trình dự án lớn thì đều có tổ chức lấy ý kiến, lắng nghe sự góp ý của nhân dân.
Cũng như là xin cái ý kiến phản biện xã hội của Mặt trận Tổ quốc.
Bên cạnh những kết quả đã đạt được thì hội nghị cũng nêu lên một số hạn chế vẫn còn tồn tại trong công tác dân vận.
Đó là công tác nắm bắt tình hình nhân dân và tham mưu với cấp ủy.
Phối hợp trong hệ thống chính trị, thực hiện chủ trương giải pháp vận động các tầng lớp nhân dân.
Chưa đáp ứng yêu cầu của tình hình mới.
Công tác kiểm tra giám sát việc thực hiện các văn bản của Đảng liên quan đến công tác dân vận tôn giáo.
Của một số cấp ủy, tổ chức Đảng chưa được chú trọng thường xuyên.
Một số nơi kết quả phối hợp giữa chính quyền, mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội.
Trong công tác dân vận hiệu quả chưa cao, chưa đáp ứng yêu cầu thực tiễn.
Năm 2020 có ý nghĩa đặc biệt quan trọng là năm tiến hành Đại hội Đảng các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13, kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Năm năm ngày thành lập nước, 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Công tác dân vận chính quyền là nhiệm vụ thường xuyên, nâng cao hiệu quả trong việc thực hiện.
Chức năng nhiệm vụ của từng cơ quan tổ chức, của đội ngũ cán bộ công chức viên chức.
Tiếp tục đổi mới công tác nắm tình hình nhân dân, kịp thời phản ánh tâm tư.
Nguyện vọng kiến nghị của nhân dân đối với Đảng, Nhà nước, hệ thống chính trị.
Nhất là những vấn đề bức xúc, tham mưu cho Đảng, Nhà nước có giải pháp phù hợp giải quyết những vấn đề phức tạp nảy sinh.
Thưa quý vị, sáng nay tại Đà Nẵng, Bộ Quốc phòng Việt Nam đã tổ chức hội nghị.
Nhóm làm việc quan chức quốc phòng cấp cao ASEAN.
Chương trình có sự tham dự của hơn 80 đại biểu đến từ 10 nước ASEAN.
Đây là hội nghị đầu tiên trong chuỗi các hội nghị hoạt động quân sự quốc phòng.
Trong năm Việt Nam đảm nhiệm vai trò Chủ tịch ASEAN năm hai nghìn hai mươi.
Hội nghị nhóm làm việc quan chức quốc phòng cấp cao ASEAN có nhiệm vụ chuẩn bị.
Và hoàn tất các văn kiện cho các hội nghị quốc phòng ASEAN.
Trong đó có hội nghị quan chức quốc phòng cấp cao ASEAN.
Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN lần thứ 14.
Và Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN mở rộng lần thứ 7.
Chương trình nghị sự hội nghị gồm một số nội dung chính như cập nhật tiến trình hợp tác quốc phòng ASEAN.
Và đánh giá về các sáng kiến của ASEAN, thảo luận các sáng kiến mới của ASEAN.
Và kế hoạch hoạt động 3 năm của Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN.
Và xây dựng các văn kiện cho hội nghị sắp tới.
Đó là mức tăng thêm của lương cơ sở sẽ được bắt đầu từ ngày 1 tháng.
7 năm 2020, đây là nội dung của dự thảo nghị định của Chính phủ.
Về quy định mức lương cơ sở đối với cán bộ công chức viên chức và lực lượng vũ trang.
Đang được Bộ Nội vụ lấy ý kiến của người dân.
Bộ Nội vụ cho biết mức lương cơ sở hiện nay là 1.490.000 đồng một tháng.
Mới đạt 42,39% so với mức lương tối thiểu vùng bình quân năm 2013.
Và đạt 40,16% so với mức lương tối thiểu vùng bình quân năm 2020. Dẫn.
Đến đời sống của cán bộ công chức viên chức và lực lượng vũ trang còn nhiều khó khăn.
Tuy điều kiện ngân sách nhà nước còn nhiều khó khăn.
Nhưng để cải thiện đời sống của cán bộ công chức, viên chức và lực lượng vũ trang.
quốc hội đã ban hành nghị quyết số tám mươi sáu hai nghìn mười chín
Trong đó quy định thực hiện điều chỉnh mức lương cơ sở từ 1,49 triệu đồng một tháng.
Lên 1,6 triệu đồng một tháng, điều chỉnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội.
Trợ cấp hàng tháng theo quy định và trợ cấp ưu đãi người có công đối với cách mạng.
Tăng bằng mức lương cơ sở, thời điểm thực hiện từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Theo đó, dự thảo nghị định quy định điều chỉnh mức lương cơ sở từ 1.490.000 đồng một tháng.
Lên 1.600.000 đồng một tháng từ ngày 1 tháng 7 năm 2020, tăng thêm 7,3.
Đồng thời dự thảo cũng quy định về kinh phí thực hiện đối với các bộ, cơ quan ngang bộ.
Cơ quan thuộc chính phủ, cơ quan khác ở trung ương, các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng vừa ký quyết định.
Phê duyệt chương trình trọng điểm điều tra cơ bản về tài nguyên, môi trường biển và hải đảo.
Mục tiêu đến năm 2030, tối thiểu 50% diện tích vùng biển và hải đảo của Việt Nam.
Được khảo sát điều tra phân tích về tài nguyên, môi trường biển và hải đảo.
Giai đoạn 2020-2025, một trong các nhiệm vụ của chương trình là điều tra tổng hợp điều kiện tự nhiên.
Kinh tế xã hội, văn minh sinh thái biển nhằm có được các số liệu, dữ liệu về khí tượng.
Hải văn, môi trường, động đất.
Sóng thần, phục vụ quy hoạch, khai thác, sử dụng bền vững tài nguyên biển.
Xây dựng thiết kế các công trình trên biển, đánh giá các tác động của yếu tố tự nhiên tới công trình biển.
Quá trình xâm nhập mặn, suy thoái môi trường biển, phát triển bền vững kinh tế biển.
Bảo vệ quốc phòng an ninh trên biển, ứng phó với biến đổi khí hậu, nước biển dâng.
Tiếp tục điều tra đánh giá định kỳ một số yếu tố tự nhiên, tài nguyên có tính biến động cao.
Như hải dương học, khí tượng thủy văn, tài nguyên sinh vật, hệ sinh thái, môi trường biển và hải đảo.
Điều tra đánh giá chi tiết tiềm năng trữ lượng một số tài nguyên khoáng sản biển.
Các loại tài nguyên mới phục vụ việc khai thác và sử dụng bền vững các loại tài nguyên biển.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng vừa ký quyết định phê duyệt chiến lược thủy lợi Việt Nam đến năm 2030.
Tầm nhìn đến năm 2045, mục tiêu cụ thể của chiến lược về cấp nước, bảo đảm cấp nước cho sinh hoạt.
Sản xuất nông nghiệp và đáp ứng nhu cầu của các ngành kinh tế xã hội.
Chú trọng bảo vệ môi trường và bảo vệ hệ sinh thái thủy sinh, phục vụ phát triển bền vững.
Chiến lược cũng đề ra các giải pháp chung như hoàn thiện cơ chế chính sách, tăng cường thực thi pháp luật về thủy lợi.
Hoàn thiện tổ chức bộ máy, phát triển nguồn nhân lực, nâng cao chất lượng công tác quy hoạch.
Tăng cường đầu tư phát triển hạ tầng thủy lợi, nâng cao hiệu quả quản lý, khai thác, giải pháp cho từng khu vực.
Trung du miền núi Bắc Bộ, Đồng bằng sông Hồng, Bắc Trung Bộ, Nam Trung Bộ, Tây Nguyên, Đông Nam Bộ và Đồng bằng sông Cửu Long.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cũng vừa ký quyết định phê duyệt đề án tăng cường quản lý đối với đất đai có nguồn gốc.
Từ các nông lâm trường quốc doanh hiện do các công ty nông nghiệp lâm nghiệp không thuộc diện sắp xếp lại theo Nghị định số 118.
Ban quản lý rừng và các tổ chức sự nghiệp khác, hộ gia đình cá nhân sử dụng.
Theo đó, về nhiệm vụ Trung ương tổ chức thực hiện chỉ đạo hướng dẫn các địa phương ban hành các văn bản liên quan đến xây dựng.
Và tổ chức thực hiện đề án trên phạm vi cả nước, xây dựng và thực hiện các phương án hỗ trợ về kỹ thuật và kinh phí.
Đối với các địa phương, thực hiện các hoạt động kiểm soát, kiểm tra, thanh tra việc chấp hành chính sách, pháp luật.
Và xử lý các vi phạm đối với đất có nguồn gốc từ các nông lâm trường.
Bên cạnh đó, thực hiện điều tra, thống kê quỹ đất các nông lâm trường bàn giao về địa phương.
Tổng hợp tình hình quản lý sử dụng đất, lập các báo cáo, đề xuất, văn bản chuyên đề về đất có nguồn gốc từ các nông lâm trường.
Và xây dựng bộ dữ liệu đối với đất có nguồn gốc từ các nông lâm trường trên phạm vi cả nước.
Đề xuất các giải pháp, chính sách, phương án để xử lý những tồn tại bất cập trong quản lý sử dụng đất.
Và tăng cường hiệu lực quản lý, hiệu quả sử dụng đất đai có nguồn gốc từ các nông lâm trường trên phạm vi cả nước.
Thưa quý vị, hôm nay tại Hà Nội, Tổng cục Dân số Kế hoạch hóa Gia đình, Bộ Y tế đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác dân số năm 2000.
Nhiệm vụ trọng tâm năm 2020 và triển khai chiến lược dân số Việt Nam đến năm hai nghìn ba mươi.
Theo báo cáo tại hội nghị, năm 2019, công tác dân số gặp nhiều khó khăn.
Và một số chỉ tiêu chuyên môn không đạt, đặt ra mục tiêu trọng tâm của năm 2020 phải tiếp tục chủ động duy trì mức sinh thay thế.
Giảm chênh lệch tỷ số giới tính khi sinh, quản lý chăm sóc sức khỏe người cao tuổi, thích ứng với già hóa dân số, nâng cao chất lượng dân số.
Cũng tại hội nghị, Chiến lược dân số Việt Nam đến năm 2030 theo quyết định số 1679 QĐ-TTU ngày 22 tháng 11 năm 2019.
Đã được phổ biến và hướng dẫn triển khai đến các tỉnh, thành phố với quan điểm chỉ đạo tập trung.
Mọi nỗ lực chuyển trọng tâm chính sách dân số từ kế hoạch hóa gia đình sang thực hiện và đạt được các mục tiêu toàn diện cả về quy mô, cơ cấu, phân bố.
Đặc biệt là chất lượng dân số và được đặt trong mối quan hệ hữu cơ với các yếu tố kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh.
Năm 2019, Tổng cục Dự trữ Nhà nước đã hoàn thành 100% kế hoạch nhập lương thực theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Trong năm 2019, hàng dự trữ quốc gia đã được các bộ ngành quan tâm ưu tiên.
Bố trí kho dự trữ hợp lý tại cả ba miền, tại các vùng trọng điểm, qua đó đáp ứng nhu cầu xuất cấp khi có tình huống đột xuất.
Công tác xuất cấp hàng dự trữ quốc gia nhằm cứu trợ các địa phương trong dịp Tết Nguyên đán, giáp hạt, dự án trồng rừng.
Khắc phục hậu quả thiên tai, dịch bệnh đã được thực hiện khẩn trương với tổng giá trị hàng xuất cấp khoảng 1.519 tỷ đồng.
Trong đó riêng giá trị lương thực đã xuất cấp là khoảng 1.165 tỷ đồng.
Tiếp nối chương trình, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu đẩy mạnh thực hiện quy định mới về nồng độ cồn.
Các địa phương hiện đang tích cực chăm lo đời sống cho nhân dân trước thềm năm mới.
Tiếp tục những thông tin liên quan tới việc triển khai xử lý quy định mới về nồng độ cồn.
Cục Cảnh sát Giao thông vừa gửi công điện yêu cầu lực lượng tuần tra trên cả nước tăng cường xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Phạt nghiêm và gửi thông báo về cơ quan nếu người vi phạm là.

Khi tổ chức kiểm soát vi phạm nồng độ cồn cần lồng ghép kiểm soát xử lý vi phạm về ma túy.
Dùng camera ghi lại toàn bộ hoạt động kiểm soát để phục vụ việc xử lý vi phạm.
Đối với trường hợp lái xe không chấp hành, có thái độ, hành vi chống đối.
Thì khống chế đưa về trụ sở công an nơi gần nhất và xác minh làm rõ để xử lý nghiêm.
Cục Cảnh sát Giao thông nhấn mạnh nếu người vi phạm là đảng viên, lực lượng vũ trang, cán bộ công chức.
Thì sẽ thông tin tới cơ quan đơn vị công tác để phối hợp xử lý.
Và cũng liên quan tới nghị định mới này, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia vừa ký công văn số 12.
Đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố đẩy mạnh thực hiện nghị định và luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Ban An toàn giao thông quốc gia cũng đề nghị.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân kiêm trưởng Ban An toàn giao thông tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo hệ thống phát thanh truyền thanh cơ sở tăng cường thông tin.
Tuyên truyền các quy định của Nghị định số 100 và luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Đẩy mạnh công tác tuần tra kiểm tra xử lý nghiêm người điều khiển phương tiện giao thông.
Vi phạm nồng độ cồn, kết hợp chặt chẽ giữa công tác cưỡng chế và tuyên truyền để nâng cao hiệu quả.
Bảo đảm đủ trang thiết bị vật tư cho lực lượng chức năng kiểm tra xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Cùng với đó, các cơ quan đơn vị tổ chức, đoàn thể, trường học tuyên truyền vận động cán bộ công chức viên chức.
Sĩ quan, chiến sĩ, sinh viên gương mẫu thực hiện đã uống rượu bia thì không lái xe.
Không uống rượu bia trước, trong giờ làm việc, học tập và nghỉ giữa giờ.
Thưa quý vị, sau nhiều ngày luật phòng chống tác hại của rượu bia và nghị định số 100 được áp dụng.
Thống kê tại các bệnh viện cho thấy số lượng bệnh nhân nhập viện do rượu bia đang có chiều hướng giảm.
Tuy nhiên giáp Tết thì khả năng sử dụng rượu bia trong các buổi liên hoan hay là tiệc tùng sẽ còn rất nhiều.
Người đàn ông này đã phải trải qua 7 lần phẫu thuật chân trái của mình, nhưng hiện anh vẫn chưa thể bình phục.
Cách đây không lâu, sau một cuộc vui quá chén, anh đã lái xe lao xuống vực trên đường đi về nhà.
Hậu quả là những tháng ngày dài nằm trên giường bệnh.
Chưa biết có thể về nhà đón Tết cùng gia đình.

Ví dụ mình đi không may nó xảy ra tai nạn rồi nó liên quan đến nhiều người khác.
Từ ngày luật phòng chống tác hại của rượu bia được áp dụng.
Thống kê tại các bệnh viện cho thấy số lượng bệnh nhân.
Nhất là bệnh nhân bị tai nạn giao thông do bia rượu.
Đã có chiều hướng giảm dù không quá nhiều.
Từ ngày 1 tháng 1 đến ngày 6 tháng 1 năm 2000.
Qua thống kê chúng tôi vẫn thu được là con số là có 305 trường hợp.
Bị tai nạn giao thông đến bệnh viện Việt Đức.
Và trong số đó thì tỷ lệ mà có xét nghiệm ethanol nồng độ cồn trong máu là chiếm 46.
Như vậy là khi chúng ta so sánh cùng kỳ với năm ngoái.
Thì cũng có một cái sự giảm ở mức rất là vừa phải.
Ngoài tai nạn giao thông thì việc uống rượu bia mất kiểm soát.
Còn ảnh hưởng không nhỏ đến sức khỏe, ngộ độc rượu.
Loạn thần do rượu và những hậu quả không thể lường hết được.
Cái hậu quả các biến chứng có do ngộ độc rượu cấp tính gây ra, ví dụ như hạ, đặc biệt là hạ đường huyết. Đấy. Thế rồi thì nếu mà uống nhiều thì sẽ rõ ràng bị tổn thương não. Như chúng ta đã thấy là những người uống rượu nhiều thì não nó teo đi. Khuyến cáo người dân cần hạn chế sử dụng rượu bia.
Nếu uống thì nên biết cách kiểm soát.
Để không vi phạm luật pháp, không gây tổn hại đến sức khỏe.
Thưa quý vị, ở thời điểm mà Việt Nam gia nhập WTO.
Nhiều chuyên gia đã bày tỏ lo ngại rằng các tập đoàn xây dựng nước ngoài.
Với ưu thế vượt trội sẽ dễ dàng trở thành tổng thầu những dự án xây dựng lớn tại Việt Nam.
Và các doanh nghiệp xây dựng trong nước thì khó thoát khỏi thân phận thầu phụ.
Làm thuê cho tổng thầu nước ngoài ngay tại sân nhà.
Tuy nhiên, thời gian qua thì những dự báo đó đã không trở thành hiện thực.
Các doanh nghiệp xây dựng trong nước đã vươn lên mạnh mẽ, đặc biệt là các doanh nghiệp tư nhân.
Saigon Center, một trong những tổ hợp thương mại dịch vụ văn phòng cho thuê lớn bậc nhất.
Tại thành phố Hồ Chí Minh vào năm 2014, khi mở thầu giai đoạn 2 và 3 của dự án này.
Việc tham gia tổng thầu những dự án lớn ở Việt Nam vẫn còn là sân chơi của các doanh nghiệp xây dựng nước ngoài.
Vì vậy, việc Hòa Bình Group trở thành tổng thầu dự án này được xem là một cột mốc đáng nhớ của ngành xây dựng Việt Nam.
Chúng tôi đã rất nỗ lực để chứng minh cho chủ đầu tư nước ngoài là không phải các nhà thầu trong nước chỉ cạnh tranh bằng giá.
Mà thực sự có sự vượt trội về trình độ quản lý cũng như là công nghệ kỹ thuật thi công.
Và chúng tôi đã phải thể hiện tất cả cái năng lực của mình bằng một cái bộ hồ sơ dự thầu tốt hơn.
Những nhà thầu nước ngoài.
Sau khi mà công trình đưa vào xây dựng và đưa vào vận hành được 3 năm.
Thì cho đến hiện tại thì tôi có thể khẳng định là nhà thầu Hòa Bình làm khá là tốt.
Mình đánh giá là Hòa Bình cũng có thể ngang ngửa với các nhà thầu nước ngoài.
Cả về cái phần xây dựng và cái phần hệ M&E đi kèm.
Sự thành công của Hòa Bình Group tại dự án Saigon Center mở ra một giai đoạn vươn lên mạnh mẽ của ngành xây dựng.
Hàng loạt doanh nghiệp Việt đã chiến thắng các nhà thầu ngoại.
Trở thành tổng thầu của những dự án trị giá hàng nghìn tỷ đồng.
Trong đó có tòa nhà Landmark 81 cao nhất Đông Nam Á.
Và tới cuối năm 2019, các nhà tổng thầu nước ngoài đã vắng bóng trên thị trường xây dựng Việt Nam.
Qua một thời gian rất ngắn thì các nhà thầu xây dựng Việt Nam chúng ta đã phát triển.
Có thể nói rằng thần kỳ.
Và có thể nói trong 5, 7 năm gần đây.
Thì thị trường xây dựng dân dụng và công nghiệp ở Việt Nam.
Chủ yếu là do các.
Nhà thầu xây dựng Việt Nam chúng ta đảm đương và rất được tin cậy.
Hội nhập quốc tế mang lại cơ hội bứt phá cho các doanh nghiệp.
Nhưng cùng với đó là sự cạnh tranh gai gắt từ các doanh nghiệp ngoại.
Với lợi thế về kinh nghiệm, công nghệ, tài chính và nhiều lợi thế khác.
Và trong khi một số ngành như công nghiệp phụ trợ, công nghiệp cơ khí chưa thể bứt phá.
Thì ngành xây dựng với những doanh nghiệp tư nhân như Hòa Bình, Cotecon.
Đã nắm được cơ hội vượt qua các đối thủ quốc tế, làm chủ thị trường xây dựng tại Việt Nam.
Thưa quý vị, hôm nay phiên tòa xét xử sai phạm đất đai tại Đà Nẵng.
Đối với hai bị cáo là nguyên Chủ tịch Ubnd tp Đà Nẵng và đồng phạm bước sang ngày thứ bảy.
Tiếp tục phần tranh luận, các luật sư tập trung về các dự án đất bị bán với giá rẻ.
Nhất là dự án 29 ha khu đô thị mới quốc tế Đa Phước.
Tại phần tranh luận, luật sư bào chữa cho các bị cáo tiếp tục phân tích nhiều luận điểm.
Tập trung cho rằng các bị cáo không thực hiện.

Phạm trong quá trình thực hiện chuyển nhượng các dự án bất động sản, nhà, đất công sản.
Trong đó dự án 29 ha thuộc dự án khu đô thị mới quốc tế Đa Phước được nhiều luật sư đề cập tới.
Theo luật sư, báo cáo số 33 do bị cáo Nguyễn Điểu ký có nội dung giao 29 hecta đất cho một công ty Việt Nam.
Theo quy định và công ty Daewon Hàn Quốc đã có văn bản xin liên doanh với công ty xây dựng 79.
Chứ bị cáo Nguyễn Điểu không có báo cáo chỉ định công ty xây dựng 79 liên doanh với công ty Daewon.
Việc thành phố Đà Nẵng không tổ chức đấu giá vì căn cứ vào thỏa thuận nguyên tắc đã ký với công ty Daewon.
Vì vậy khi ban hành quyết định 5870, thành phố Đà Nẵng đã thu hồi và giao toàn bộ diện tích đất cho công ty xây dựng 79 quản lý sử dụng.
Về nội dung này, cáo trạng của Viện Kiểm sát nêu rõ, từ năm 2006, trước khi Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng và công ty Daewon ký thỏa thuận nguyên tắc.
Phan Văn Anh Vũ đã được lãnh đạo thành phố Đà Nẵng giao hợp tác với công ty Daewon triển khai thực hiện dự án 29 ha.
Như vậy không có việc Daewon đề xuất liên doanh với công ty xây dựng 79.
Ngay từ đầu, khi ký kết thỏa thuận nguyên tắc năm 2006 với công ty Daewon Cantavil, Trần Văn Minh, Lê Cảnh Dương và Nguyễn Điểu.
Đã tạo điều kiện để cho công ty xây dựng 79 của Phan Văn Anh Vũ được tham gia dự án và nhận quyền sử dụng phần diện tích 29 ha đất không qua đấu giá quyền sử dụng đất.
Với giá 300.000 đồng một mét vuông, trong khi giá thị trường lúc đó là hơn 5 triệu đồng một mét vuông.
Thưa quý vị, để nông thôn Việt Nam phát triển bền vững và trở thành những miền quê đáng sống.
Thì chương trình Mỗi xã một sản phẩm OCOP được xem là nòng cốt.
Trong đó thì các địa phương cần đẩy mạnh liên kết sản xuất và phát huy vai trò hợp tác xã là trung tâm.
Đến nay đã có 61 tỉnh thành phố phê duyệt đề án chương trình.
Với tổng số sản phẩm dự kiến được chuẩn hóa ô cốp đến hết năm 2020 là hơn 3.800 sản phẩm.
Vượt gần 1,6 lần so với mục tiêu 2.400 sản phẩm.
Nhiều sản phẩm đã được các đơn vị phân phối bán lẻ ký kết hợp đồng tiêu thụ với số lượng lớn.
Doanh thu của các sản phẩm ô cốp đều tăng đáng kể.
Trong năm 2020, chương trình sẽ tập trung nâng tầm thương hiệu nông đặc sản địa phương.
Và tăng cường kết nối giữa sản xuất và tiêu thụ.
2020, cái mục tiêu đầu tiên là chúng ta sẽ hướng tới thực hiện được hoàn thành các cái mục tiêu đặt ra.
Tại quyết định số 490, trong đó phấn đấu có 2.400 sản phẩm được phân hạng và xếp theo chuẩn của chương trình OCOP.
Cái thứ hai nữa là chúng ta tiếp tục hỗ trợ để phát triển các cái tổ chức liên kết sản xuất, nhất là hợp tác xã.
Bên cạnh đó, đối với hoạt động xúc tiến thương mại, các địa phương, 100% các tỉnh, thành phố.
Sẽ tổ chức các hoạt động xúc tiến thương mại cấp tỉnh.
Và triển khai phát triển trung tâm, điểm bán hàng ô cốp.
Thưa quý vị, theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Thành phố Hồ Chí Minh, năm 2000.
Nhóm sản phẩm nông nghiệp chủ lực chiếm 66% giá trị sản xuất ngành nông nghiệp.
Trong đó thì sản phẩm chủ lực về trồng trọt như là rau tăng 9,3% về diện tích và 10,3% về sản lượng so với cùng kỳ năm trước.
Năm 2019, giá trị sản xuất nông nghiệp tp hcm ước đạt 21.160 tỷ đồng.
tăng hai mươi một một trăm sáu mươi tỷ đồng tăng sáu mười chín so với cùng kỳ
GRDP ước đạt 8.938 tỷ đồng, tăng 6,01% so với cùng kỳ.
Trong đó giá trị sản phẩm chủ lực đạt 13.872,4 tỷ đồng, chiếm 66% trên tổng giá trị sản xuất.
Ngoài ra, một số chỉ tiêu chủ yếu tăng khá cao như diện tích gieo trồng rau đạt 20.500 hectare, tăng 9,3% so với cùng kỳ.
Diện tích hoa cây kiển đạt 2.490 hectare.
Sản lượng thủy sản đạt 65.075 tấn.
Sản lượng thịt trâu bò hơi đạt 18.640 tấn.
Các mô hình chuyển đổi từ nuôi lợn sang nuôi lương giá trị thu được 120 130 tỷ trên một hectare một năm.
Gấp 3 lần so với nuôi lợn, góp phần nâng cao giá trị sản xuất, thúc đẩy tăng trưởng chung của ngành.
Thưa quý vị, để chuẩn bị đón xuân mới Canh Tý năm 2020.
Các địa phương trên cả nước đã triển khai nhiều hoạt động để chăm lo đời sống cho người dân.
Và năm nay, tỉnh Yên Bái sẽ hỗ trợ gần 7 tỷ đồng và trao hàng nghìn suất quà cho gia đình chính sách, người có công, hộ nghèo, người cao tuổi.
Trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, toàn tỉnh Yên Bái sẽ có trên 8.000 người có công và thân nhân người có công, người cao tuổi.
Và các đối tượng có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn như trẻ mồ côi, người khuyết tật, người nghèo tiêu biểu thoát nghèo được nhận quà Tết.
Ủy ban nhân dân tỉnh thành lập các đoàn đến thăm hỏi, trao quà Tết của tỉnh cho các hộ gia đình tiêu biểu như mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang.
Thương bệnh binh nặng, gia đình chiến sĩ đang công tác tại biên giới hải đảo, người có công và thân nhân người có công trên địa bàn.
Bảo đảm tình cảm thân mật tri ân đối với gia đình người có công với đất nước.
Tại trụ sở Hội Khmer Việt Nam ở thủ đô Phnom Penh, Campuchia, các doanh nghiệp Việt Nam tại Campuchia đã tổ chức chương trình Ấm tình mùa xuân Canh Tý 2000.
Trao quà cho một số gia đình người Khmer gốc Việt có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn nhằm động viên bà con đón năm mới thêm vui tươi đầm ấm.
Theo thống kê, có khoảng trên 160.000 người gốc Việt đang sinh sống ở Campuchia, tập trung đông nhất ở thủ đô Phnom Penh và 5 tỉnh giáp biển Hồ.
Nhìn chung đời sống của bà con ở thành thị thời gian gần đây khá ổn định. Tuy nhiên, các hộ ở vùng sâu vùng xa, đặc biệt là dọc theo sông Mekong và biển Hồ vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Mới đây, đoàn công tác của Tập đoàn Dầu khí Việt Nam đã đến thăm và làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Lắk.
Tại buổi làm việc, Tập đoàn Dầu khí Việt Nam đã hỗ trợ 500 triệu đồng Tết vì người nghèo tỉnh Đắk Lắk.
Từ số tiền này, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Đắk Lắk sẽ thăm hỏi và tặng quà cho các gia đình chính sách, hộ nghèo, hộ đồng bào dân tộc thiểu số gặp hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, góp phần bảo đảm an sinh xã hội trên địa bàn.
Trong phần tin tức quốc tế, Tổng thống Mỹ Donald Trump kêu gọi một thỏa thuận mới với Iran.
Nga và Thổ Nhĩ Kỳ khánh thành đường ống dẫn khí đốt tới châu Âu.
Thưa quý vị, vào tối qua theo giờ Hà Nội, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã có bài phát biểu đầu tiên về vụ tấn công bằng tên lửa của Iran nhằm vào các căn cứ của binh sĩ Mỹ.
Dù tuyên bố sẽ có thêm các biện pháp trừng phạt kinh tế đối với Iran, nhưng nhà lãnh đạo Mỹ đã không đưa ra lời đe dọa nào về hành động quân sự chống lại Tehran.
Mở đầu bài phát biểu, Tổng thống Mỹ Donald Trump nhấn mạnh sẽ không cho phép Iran được sở hữu vũ khí hạt nhân khi ông còn đương nhiệm.
Tổng thống Trump cáo buộc tướng Qasem Soleimani là một phần tử khủng bố hàng đầu, từng huấn luyện nhiều đội quân khủng bố và tiến hành các cuộc tấn công khủng bố vào nhiều mục tiêu dân sự.
Đó là lý do ông đã quyết định không kích tiêu diệt nhân vật này. Trong bài phát biểu của mình, Tổng thống Trump cũng gửi một thông điệp cứng rắn tới Iran.
Trong khi tiếp tục cân nhắc các giải pháp cho hành động gây hấn của Iran, Mỹ sẽ ngay lập tức áp đặt các lệnh trừng phạt kinh tế bổ sung đối với chính quyền Iran.
Các lệnh trừng phạt này sẽ được duy trì cho tới khi Iran thay đổi cách cư xử của mình.
Theo Tổng thống Trump, hòa bình và ổn định sẽ không thể đạt được ở Trung Đông nếu Iran tiếp tục theo đuổi bạo lực, hận thù và chiến tranh.
Cũng trong tối qua, Nga và Thổ Nhĩ Kỳ đã kêu gọi Mỹ, Iran ưu tiên đối thoại và giảm căng thẳng hiện nay.
Trong khi đó, thì nhiều nhà lãnh đạo châu Âu đã đồng loạt lên án vụ tấn công của Iran.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov khẳng định căng thẳng giữa Washington và Tehran hiện nay bắt nguồn từ những hành động phi pháp và nguy hiểm của Mỹ trên lãnh thổ Iraq chống lại các công dân Iran.
Ông Lavrov cho biết Tổng thống Nga Vladimir Putin và người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan đã cùng kêu gọi hai nước trên giải quyết các vấn đề thông qua các biện pháp hòa bình, phù hợp với luật pháp quốc tế.
Trong khi đó, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg kêu gọi Iran kiềm chế, đồng thời cho biết không binh sĩ NATO nào tại Iraq bị thương trong các vụ tấn công trên.
Trong khi đó, Thủ tướng Anh Boris Johnson kêu gọi Iran không nên tái diễn các vụ tấn công táo bạo và nguy hiểm.
Bộ trưởng Quốc phòng Đức cũng lên án vụ tấn công của Iran vào các căn cứ có liên quân đồn trú, đồng thời cho biết đã bắt đầu soạn thảo các kế hoạch cho khả năng rút một phần binh sĩ Đức khỏi các căn cứ này.
Tổng thống Nga Vladimir Putin và người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan vừa chính thức khánh thành dự án đường ống dẫn khí đốt Turkstream từ Nga qua Thổ Nhĩ Kỳ tới miền Nam của châu Âu.
Nga triển khai dự án này nhằm giảm phụ thuộc vào tuyến trung chuyển qua Ukraine.
Tham dự lễ khánh thành hệ thống Turkstream còn có lãnh đạo Serbia và Bulgaria.
Phát biểu tại buổi lễ, Tổng thống Nga Vladimir Putin nhấn mạnh hệ thống đường ống dẫn này tượng trưng cho sự tương tác và hợp tác vì.
Lợi ích của người dân hai nước và người dân toàn châu Âu cũng như thế giới.
Khí đốt giờ đây sẽ đi qua Thổ Nhĩ Kỳ nhờ hệ thống Turkstream mới này.
Hệ thống này vô cùng đặc biệt, hai đường ống dẫn khí đốt đều nằm dưới nước và mỗi đường ống có công suất lên tới 16 tỷ mét khối và sâu hơn 2 km. Двухкилометровой глубине свыше 1800 километров труб. Это сложная, тяжелая.
Bên cạnh dự án hệ thống đường ống dẫn khí đốt kéo dài 930 km qua Biển Đen này, Nga cũng đã nâng gấp đôi công suất vận chuyển khí đốt qua biển Baltic tới Đức thông qua dự án dòng chảy phương Bắc.
Để giảm phụ thuộc vào tuyến trung chuyển chính hiện nay qua Ukraine.
Nhà sản xuất ô tô Hyundai tuyên bố đã bắt tay với công ty công nghệ Uber để sản xuất taxi bay với mục tiêu giảm bớt ùn tắc đô thị trong tương lai.
Theo đó, đại diện nhà sản xuất ô tô Hàn Quốc đã tiết lộ mẫu thiết kế của taxi bay mới và hy vọng có thể triển khai dịch vụ này tại một loạt thành phố vào năm 2023.
Xe taxi bay của Hyundai có thể cất và hạ cánh theo chiều thẳng đứng, chở được 4 hành khách.
Và đạt tốc độ 322 km trên giờ, đồng thời sở hữu động cơ điện có thể di chuyển tối đa 97 km mỗi lần sạc.
Trong dự án này, nhiệm vụ của Hyundai là sản xuất và triển khai các mẫu ô tô bay, trong khi Uber sẽ cung cấp các dịch vụ hỗ trợ không phận.
Kết nối với vận tải mặt đất, giao diện khách hàng thông qua mạng lưới chia sẻ chuyến đi trên không.
Uber cam kết các chuyến bay thử nghiệm sẽ bắt đầu vào năm 2020 và đi vào hoạt động thương mại 3 năm sau đó.